Thưa quý vị, sau nhiều vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại các quán karaoke thời gian gần đây.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức triển khai kế hoạch kiểm tra từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 17 tháng 9.
Nhằm đảm bảo việc tuân thủ các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ này.
Tiến hành kiểm tra 460 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường về các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều cơ sở vi phạm quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy như bố trí sắp xếp các vật tư, vật dụng cản trở lối thoát hiểm.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy chưa đảm bảo an toàn, lắp đặt bảng quảng cáo che kín mặt tiền.
Công an tp Hồ Chí Minh đã đình chỉ 26 quán bar karaoke do chưa được thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy mà đã đưa vào hoạt động.
Các cơ sở này đã bị lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính hơn 1,2 tỷ đồng.